Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên khu vực biển Quảng Ninh, tổ công tác Cục Nghiệp vụ và Pháp luật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu PT 1474 đang chở 120 tấn than cám không có giấy tờ hợp pháp.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu PT 1474 thuộc công ty xây dựng trục vớt cứu hộ Anh Phát gồm 6 người do ông Nguyễn Văn Cường, 36 tuổi, quê xã Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa làm thuyền trưởng, đang chở 120 tấn than cám.
Tất cả số than này không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, ra quyết định tạm giữ phương tiện, đưa về khu vực Bến Gót, huyện Cát Hải, Hải Phòng để tiến hành các biện pháp điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.